Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ án gian lận thi cử tại Hòa Bình.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố ba bị can vì hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ba người bị đề nghị truy tố gồm Nguyễn Quang Vinh, nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Đỗ Mạnh Tuấn, nguyên hiệu phó trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở.
Và trung học phổ thông huyện Lạc Thủy.
Và Nguyễn Khắc Tuấn, chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Theo kết luận điều tra, đầu tháng 5 năm 2018, Nguyễn Quang Vinh chỉ đạo Đỗ Mạnh Tuấn xử lý can thiệp.
Nâng điểm thi trắc nghiệm cho các thí sinh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Hòa Bình.
Đỗ Mạnh Tuấn sau đó gặp, trao đổi và bàn bạc với Nguyễn Khắc Tuấn để cùng thực hiện.
Buổi tối các ngày từ 30 tháng 6 đến mùng 3 tháng 7 năm 2018, Đỗ Mạnh Tuấn và Nguyễn Khắc Tuấn sử dụng chìa khóa.
Do Nguyễn Quang Vinh đưa, bóc niêm phong, mở khóa đột nhập vào phòng chấm trắc nghiệm.
Để trực tiếp thực hiện việc chỉnh sửa đáp án trên bài thi của các thí sinh theo danh sách đã tập hợp sẵn.
Căn cứ kết quả điều tra, lời khai của bị can, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã trưng cầu.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tiến hành giám định 210 bài thi trắc nghiệm của 77 thí sinh.
Có dấu hiệu bị can thiệp nâng điểm.
Kết luận giám định xác định 140 trên tổng số 210 bài thi của 56 thí sinh bị tẩy xóa, chỉnh sửa đáp án.
Các đáp án trên bài thi trắc nghiệm không do cùng một người làm ra.
Kết quả chấm thẩm định của Bộ Giáo dục và Đào tạo xác định 140 bài thi này được can thiệp nâng điểm.
Từ 0,2 đến 9,25 điểm một môn thi.
Hiện cơ quan điều tra đang mở rộng điều tra vụ án, xem xét trách nhiệm của những người nhờ Nguyễn Quang Vinh.
Nguyễn Mạnh Tuấn can thiệp, nâng điểm thi cho các thí sinh, trách nhiệm của các thí sinh, trách nhiệm của các thành viên.
Ban chỉ đạo kỳ thi trung học phổ thông của tỉnh và thành viên còn lại của hội đồng thi kỳ thi trung học phổ thông.
Quốc gia năm 2018 tỉnh Hòa Bình khi để xảy ra vụ việc.
Tuy nhiên, hiện chưa có căn cứ để xử lý trong vụ việc này.
Đã bắt được đối tượng sát hại ba người trong một gia đình.
Chiều tối ngày hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, vào đêm ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã bắt giữ Nguyễn Hoàng Nam, 26 tuổi, chú huyện Hóc Môn để điều tra xử lý về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 11 tháng 3, Nam về nhà ở xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn.
Dùng hung khí sát hại mẹ ruột ngay tại nhà.
Sau đó nghi can 26 tuổi tới nhà bà nội và tấn công nhiều người khiến bà nội tử vong.
Cha ruột tử vong trên đường đi cấp cứu.
Đến 22 giờ cùng ngày, công an tp Hồ Chí Minh.
Đã truy bắt được hung thủ.
Ngoài bị điều tra về việc sát hại ba người thân trong gia đình ở huyện Hóc Môn.
Nguyễn Hoàng Nam còn bị tình nghi có liên quan đến một vụ án mạng khác ở huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Nạn nhân là bà Bùi Thị Nết, 58 tuổi, cũng là người thân của nghi can.
Được biết, Nam đã từng có tiền án về tội cướp tài sản, vừa chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
trước tết nguyên đán hai nghìn mười chín
Thời gian gần đây, Nam sử dụng ma túy và khi bị bắt, công an không thể lấy lời khai ngay được.
Vì đối tượng vẫn có biểu hiện phê ma túy nên đưa đi giám định.
Tiếp tục là một vụ án mạng nghiêm trọng khác.
Tên trộm vào nhà đâm chết chồng rồi tìm cách sát hại vợ nạn nhân.
Nhưng cuối cùng bị vợ nạn nhân đâm tử vong.
Vụ việc xảy ra tại xã Thuận Thành, huyện Cần Duộc, tỉnh Long An.
Đang được công an tỉnh Long An điều tra.
Theo thông tin ban đầu, rạng sáng ngày 11 tháng 3, đối tượng Nguyễn Thành Trung.
Chú tại xã Thuận Thành, huyện Cần Duộc, đột nhập vào nhà anh Võ Tấn.
Hội, chú cùng địa phương, ra tay cắt cổ anh Hội khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Đồng thời khống chế chị Nguyễn Thúy Hằng, vợ của anh Hội, nhằm cướp tài sản.
Tuy nhiên, chị Hằng đã bất ngờ vùng chạy thoát khỏi tay của Trung.
Đối tượng Trung tiếp tục dùng hung khí truy đuổi, gây ra nhiều thương tích cho chị Hằng.
Trong lúc hoảng loạn, chị Hằng đã lấy được con dao quay lại phía sau đâm trúng Trung.
Cú đâm của chị Hằng khiến Trung gục tại chỗ và tử vong sau đó.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã tới khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Chuyển sang thông tin về tội phạm ma túy.
Một vụ vận chuyển 6 kg ma túy đá từ Lào về Việt Nam vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng.
Tỉnh Thanh Hóa phát hiện và triệt phá.
Vào sáng ngày 11 tháng 3 tại khu vực xã Trung Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Đồn biên phòng Trung Lý phối hợp với đội đặc nhiệm phòng phòng chống tội phạm ma túy.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa và Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Bắt quả tăng đối tượng Thao Chống Lâu, chú tại huyện Mường Lát, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 6 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Qua công tác điều tra ban đầu, Lâu khai nhận đã mua số ma túy trên của một người Lào.
Chưa rõ danh tính về Việt Nam bán lại kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa tiếp tục mở rộng điều tra.
Đồng thời bàn giao người và tăng vật cho công an theo quy định của pháp luật.
Mang một bánh heroin từ miền Tây Nghệ An vào các tỉnh phía Nam để tiêu thụ.
Hai đối tượng cũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố.
Vào dạng sáng ngày 28 tháng 2 tại khu vực xã Mỹ Thành, tổ công tác công an huyện Yên Thành.
Phát hiện bắt quả tang Hồ Đức Quỳnh ở tỉnh Quảng Nam đang trên đường vận chuyển.
Một bánh heroin và số tiền gần 2 triệu đồng.
Đối tượng này khai nhận mua số ma túy trên của Vi Thị Hồng ở huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Từ lời khai của Hồ Đức Quỳnh kết hợp với các biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 8 tháng 3, cơ quan điều tra công an huyện Yên Thành đã ra lệnh bắt và khám nơi ở.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Hồng, thu giữ hơn 282 triệu đồng là tiền bán ma túy mà có.
Tại cơ quan công an, Hồ Đức Quỳnh và Vi Thị Hồng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện tại cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành đang tiếp tục điều tra và hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mở rộng điều tra vụ án ma túy liên quan đến đối tượng Huỳnh Tấn Đạt, thường trú tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tàng trữ 290 viên ma túy tổng hợp vào ngày 4 tháng 3, Công an tỉnh Quảng Trị đã thu giữ được một lượng lớn ma túy.
Vào chiều ngày 10 tháng 3, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Đã mở rộng đấu tranh chuyên án ma túy, tiến hành khám xét nơi thuê trọ của đối tượng Huỳnh Tấn Đạt.
Tại thôn Bích Giang, xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 9 gói ni lông chứa khoảng 1.900 viên ma túy tổng hợp.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn về vụ đánh bạc được triệt phá vào dạng sáng ngày 28 tháng 2, thu giữ hơn 1 tỷ đồng và cả vũ khí nóng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa ra các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 20 bị can.
Cụ thể, khởi tố tội tổ chức đánh bạc đối với Bùi Ngọc Ánh, chú tại thị trấn Kim Tân, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Và ba nghi phạm khác, khởi tố 16 nghi phạm tội đánh bạc.
Ngoài ra, 16 nghi phạm còn lại trong vụ án đang trong quá trình điều tra xem xét hành vi phạm tội.
Như tin đã đưa, vào chiều ngày 27 tháng 2, khoảng 50 cảnh sát thuộc lực lượng của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Và công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đã chia làm 6 tổ mật phục dưới chân một quả đồi ở xã Hà Long, huyện Hà Trung để triệt phá sới bạc trên.
Đến 0 giờ 30 phút sáng ngày 28 tháng 2, các lực lượng đã đồng loạt ập vào sới bạc, bắt quả tang 36 đối tượng đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Thu giữ hơn 1 tỷ đồng, một khẩu súng tự chế đã lên đạn, 32 điện thoại di động.
Nhiều tài sản khác có liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Lợi dụng đêm tối, đường vắng, hai nam thanh niên đã ép xe dùng dao nhọn uy hiếp cướp tài sản của nạn nhân.
Vụ án xảy ra tại xã Minh Hưng, huyện Trân Thành, tỉnh Bình Phước cho thấy sự manh động, liều lĩnh của các đối tượng phạm tội.
Tuy nhiên, với tinh thần trách nhiệm cao, khẩn trương tiến hành truy xét, chỉ sau 15 giờ đồng hồ, Công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng bắt giữ được hai đối tượng gây án.
Khoảng 19 giờ tối, sau khi đi về đến đoạn đường lô cao su vắng thuộc ấp 11 xã Minh Hưng.
Chị Nguyễn Ngọc Luật, chú xã Minh Hưng, huyện Trân Thành, là công nhân trong khu công nghiệp Minh Hưng, Hàn Quốc.
Bị hai đối tượng sử dụng xe mô tô chặn đầu xe, rồi dùng roi điện và dao uy hiếp, cướp đi một số tài sản.
Xong rồi hắn còn đẩy em rồi đẩy em vô lô cao su. Cái em mới xin hắn, xong cái hắn mới kêu thôi vậy tha cho nó đi. Xong cái hắn bắt đầu dựng xe em lên, xong hai đối tượng lên xe quay đầu xe lại đường cũ đi. Sau khi tiếp nhận tin báo,
Công an huyện Trân Thành đã tập trung lực lượng, phối hợp với công an tỉnh Bình Phước khẩn trương triển khai các biện pháp nghiệp vụ để làm rõ vụ án.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để tiến hành đấu tranh làm rõ, để phá án. Thứ hai nữa là phát động cái phong trào quần chúng nhân dân tố giác tội phạm. Thứ ba nữa là.
Qua trích xuất các camera an ninh trên dọc tuyến nơi mà những cái tuyến đường nghi vấn đối tượng sau khi gây án bỏ trốn.
Từ các thông tin thu thập được, sau khoảng 15 giờ xảy ra vụ án, lực lượng công an đã xác định và truy bắt được thủ phạm gây ra vụ án.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng Bùi Văn Sơn, chú tỉnh Hậu Giang và Nguyễn Trọng Hữu, chú tỉnh Kiên Giang khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trân Thành đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng và thu hồi vật chứng của vụ án gồm một điện thoại di động, một đôi bông tai bằng vàng. Phương tiện gây án là cây roi điện, con dao và chiếc xe mô tô.
Như vậy, chỉ trong một thời gian ngắn tích cực điều tra, lực lượng công an đã nhanh chóng triệt xóa thành công nhóm.
Đối tượng cướp tài sản, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua 11 tháng 3, người dân đã tìm thấy thi thể của hai vợ chồng ngư dân đánh bắt thủy sản khu vực cửa biển Cửa Đại.
Thành phố Quảng Ngãi bị sóng cuốn mất tích vào 2 ngày trước đó.
Đó là vợ chồng ông Trần Ngọc Lý và bà Phạm Thị Vui ở xã Tịnh Khê.
Vào tối ngày 9 tháng 3, khi đang trên đường từ biển vào Cửa Đại, ghe của hai vợ chồng ông Lý bị sóng đánh lật và mất tích.
Ngay sau khi nhận được thông báo, chính quyền địa phương đã phối hợp tổ chức tìm kiếm các nạn nhân.
Và đến ngày 11 tháng 3, thi thể của hai vợ chồng đã lần lượt được tìm thấy.
Vâng thưa quý vị, trong thời gian gần đây thì do thời tiết bất lợi, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi liên tục xảy ra nhiều vụ sóng đánh lật ghe thuyền.
Chính vì vậy, chúng tôi khuyến cáo ngư dân cần hết sức lưu ý, tránh để xảy ra những sự việc đáng tiếc.
Thưa quý vị và các bạn, tuyến đường Hòa Lạc Hòa Bình dù chưa được bàn giao.
Nhưng đã hoàn thành gần hết các hạng mục và đã có rất nhiều lượt phương tiện lưu thông mỗi ngày.
Tuy nhiên, trên tuyến này cũng luôn tồn tại rất nhiều nguy cơ tiềm ẩn gây mất an toàn giao thông.
Vậy đâu là nguyên nhân của những nguy cơ này?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chưa đầy 100 mét nhưng có tới 4 điểm giao cắt với đường liên xã, tập trung ở đúng đoạn cua nguy hiểm như thế này.
Người lưu thông từ hai khu dân cư bên ven đường tự nhiên băng qua.
Không cần để ý các xe khác đang chạy với tốc độ cao.
Đã có nhiều vụ tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra trên tuyến đường này trong thời gian vừa qua.
Trên tuyến đường Hoàng Lạc Bình còn thiếu những cảnh báo để cảnh báo người điều khiển phương tiện.
Thứ nhất là người điều khiển phương tiện, cái thứ hai là người dân sinh sống ở đấy.
Chưa được đầy đủ thì nó cũng là cái nguyên nhân mà tiềm ẩn gây tai nạn giao thông.
Bên cạnh các điểm đấu nối nhiều.
Thì việc đấu nối giữa hai phần đường không đồng cấp như thế này cũng rất nguy hiểm.
Muốn lên tuyến đường Hòa Lạc Hòa Bình, người điều khiển phương tiện phải lên một cái dốc cao rồi mới nhập làn.
Hành động này rất nguy hiểm nếu chủ phương tiện không làm chủ tốc độ.
Và không chú ý quan sát các xe đang lưu thông trên đường cao tốc thì sẽ xảy ra va chạm.
Từ khi mà cái tuyến đường này hoàn thành là từ tháng 10 năm 2018 cho đến nay thì là liên tục xảy ra những cái tai nạn.

Từ đường nhánh đấu nối đó thì là phi thẳng ra cái đường lớn đó.
Thì trên một cái độ cao chênh lệch thế rồi một cái tốc độ thì là ra thì sẽ va chạm phải gây ra cái tai nạn.
Thì tôi cho đây là một trong các cái nguyên nhân.
Cho dù có biển báo giao cắt, nhưng với tốc độ cao và sang đường đột ngột thì người điều khiển phương tiện cũng không kịp xử lý.
Bên cạnh đó, các nhà dân sống ven tuyến đường này cũng tự ý mở các đường.
Đấu nối từ nhà thẳng ra đường như thế này là rất nguy hiểm.
Cho dù chưa được bàn giao, nhưng tuyến đường này có mật độ phương tiện rất cao.
Mong rằng các cơ quan chức năng cần tham mưu, góp ý với nhà thầu khắc phục những điểm bất cập.
Giảm thiểu nguy cơ tiềm ẩn về tai nạn giao thông trên tuyến đường này.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng phạm nhiều tội danh. Bị truy nã về hai tội lạm dụng tín nhiệm.

Và đối tượng Đặng Thị Bích Lộc, sinh năm 1958, bị truy nã về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng 069 23 22471 hoặc 069 23 21667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.